Ngày 2 tháng 1 tại thành phố Cần Thơ, đoàn công tác số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung mương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Đoàn công tác đã công bố dự thảo kết luận kiểm tra công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Đối với công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố có liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế.
Chức vụ tại một số cấp ủy, tổ chức đảng và cơ quan chức năng thuộc Thành ủy Cần Thơ.
Bên cạnh những kết quả đạt được, địa phương vẫn còn những hạn chế trong công tác tiếp nhận.
Giải quyết tố giác tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố có liên quan đến dấu hiệu tội phạm.
Về trật tự quản lý kinh tế chức vụ ở thành phố Cần Thơ.
Đề nghị cấp ủy Đảng và các cơ quan có thẩm quyền tăng cường vai trò lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện theo đúng quy định của pháp luật, đảm bảo tiến độ thời gian.
Khắc phục một số hạn chế thiếu sót đối với một số vụ việc vụ án cụ thể tại địa bàn.